Giới chức Indonesia xác nhận số nạn nhân thiệt mạng vì lở đất ở đảo Serasan, huyện Natuna, tỉnh miền Tây Riau đã lên đến 44 người.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục tìm kiếm 11 nạn nhân khác còn đang mất tích.
Lực lượng chức năng đã xác định được danh tính của 43 trong số 44 nạn nhân thiệt mạng.
Trong khi đó, theo cơ quan quản lý và khắc phục thảm họa huyện Natuna, mưa lớn chính là nguyên nhân gây ra thảm họa lở đất.
Chiến dịch cứu hộ đã được triển khai với nhiều máy móc hạng nặng cùng đội ngũ nhân viên của văn phòng tìm kiếm và cứu nạn địa phương.
Cơ quan quản lý và khắc phục thảm họa huyện Natuna, lực lượng quân đội và cảnh sát.
Thảm họa lở đất xảy ra trên đảo Serasan hôm 6 tháng 3 đến nay đã khiến hơn 2.200 người phải sơ tán.
Chính quyền tỉnh đã ban bố tình trạng khẩn cấp và nâng cảnh báo nguy hiểm lên mức cao nhất đối với người dân địa phương và những vùng lân cận.
Chính phủ Indonesia đã triển khai gói cứu trợ trị giá 862,3 triệu rupiah, tương đương với 56.000 đô la Mỹ để hỗ trợ các nạn nhân.